Diễn biến mới trong quá trình mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, môi giới hối lộ, nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố thêm 9 bị can.
Cụ thể, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét chỗ ở đối với Đặng Minh Phương.
Sinh năm 1985, nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Đối với Vũ Minh Thắng, sinh năm 1978, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và thương mại Thuận An.
Kiêm Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Lữ hành Sự kiện Thuận An.
Ascent Travel and Media về tội đưa hối lộ.
Trần Thị Hà Liên sinh năm 1979, nghề nghiệp lao động tự do.
Về tội môi giới hối lộ.
Khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Đối với Lê Văn Nghĩa, sinh năm 1960, giám đốc công ty cổ phần du lịch và dịch vụ ăn uống Nhật Minh.
Nguyễn Thị Thanh Hằng, sinh năm 1972, Tổng giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Dịch vụ và Du lịch Bầu Trời Xanh, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Travel Sky.
Võ Thị Hồng sinh năm 1986, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ hàng không Minh Ngọc.
Phan Thị Mai, sinh năm 1984, giám đốc Công ty Cổ phần Quốc tế Sao Hà Nội.
Trần Thị Mai Sa, sinh năm 1988, giám đốc công ty cổ phần giáo dục và du lịch Masterlife.
Vũ Thủy Dương, sinh năm 1987, giám đốc công ty cổ phần du lịch và thương mại Lữ hành Việt.
Sáu bị can trên cùng bị khởi tố về tội đưa hối lộ, quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trước đó, liên quan đến vụ các chuyến bay giải cứu trong đợt dịch COVID-19.
cơ quan công an đã khởi tố bốn mươi một bị can phong tỏa và cây biên tám mươi tỷ đồng